Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với Công an huyện Diễn Châu đã phá chuyên án 518D, bắt vụ vận chuyển mua bán trái phép 5 cá thể hổ con.
Tang vật thu được tại hiện trường là một thùng xốp bên trong chứa 5 cá thể hổ con đã chết.
Các đối tượng khai nhận đang đưa các cá thể hổ ra bán cho một khách hàng.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ đối tượng và các cá thể hổ để mở.